Nhằm chuẩn bị nội dung cho kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, ngày 2 tháng 5, đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương và các đại biểu Quốc hội khóa 14.
Đơn vị tỉnh Lâm Đồng đã có buổi tiếp xúc cử tri tại xã Lộc Thanh, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Tại các buổi tiếp xúc, đại biểu Quốc hội đơn vị tỉnh Lâm Đồng đã thông báo với cử tri các nội dung cơ bản.
Về tình hình kinh tế xã hội của đất nước 4 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14. Cử tri đề nghị Quốc hội và tỉnh Lâm Đồng sớm giải quyết.
Việc giá điện, xăng dầu tăng ảnh hưởng đến phát triển kinh tế của người dân, vệ sinh môi trường.
Tình trạng phá rừng, vấn đề ma túy và những hệ lụy của nó gây mất ổn định xã hội.
Quốc hội xem xét vấn đề trợ cấp cho cán bộ chuyên trách hội người cao tuổi.
Giá cả một số mặt hàng nông sản như hồ tiêu, cà phê thấp.
Vì vậy, chính phủ cần có chính sách trợ giá cho người nông dân.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị tỉnh Lâm Đồng, đồng chí Trương Thị Mai tiếp thu các ý kiến.
Đóng góp và giải trình những vấn đề cử tri quan tâm, những ý kiến của cử tri, đoàn ghi nhận để tiếp tục.
Kiến nghị Quốc hội và các cơ quan liên quan xem xét giải quyết, bảo đảm lợi ích chính đáng của nhân dân.